Trong thời gian qua có thông tin về việc doanh nghiệp đang truyền thông và quảng bá.
Là doanh nghiệp đầu tiên và duy nhất trong lịch sử được chính phủ cấp phép.
Để kinh doanh dự đoán kết quả trong thi đấu bóng đá và thể thao có thưởng.
Chiều ngày 22 tháng 5, Bộ Tài chính đã cung cấp thông tin chính thức về việc này.
Bộ Tài chính khẳng định cho đến nay, Bộ Tài chính chưa cấp giấy phép chứng nhận.
Đủ điều kiện kinh doanh đặt cược cho bất kỳ doanh nghiệp nào.
Thí điểm kinh doanh đặt cược bóng đá quốc tế.
Bộ Tài chính đề nghị các cá nhân và tổ chức thận trọng, nâng cao ý thức.
Và cảnh giác trước những nội dung truyền thông và quảng bá của những nhà đầu tư.
Trong việc được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền cấp phép kinh doanh dự đoán kết quả.
Trong thi đấu bóng đá và thể thao có thưởng.